Khoảng hơn 2 tuần nay, số ca mắc sởi tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khu vực phía Nam tăng lên nhanh chóng.
Mỗi ngày các bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận từ 40 đến 70 ca mắc sởi.
Trong đó số ca mắc sởi ở người lớn cũng tăng, chiếm đến 50%.
Khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh trung bình mỗi ngày tiếp nhận và điều trị nội trú cho gần 40 ca mắc sởi.
Trong đó có nhiều ca phải chăm sóc đặc biệt.
Khu vực nội trú luôn trong tình trạng quá tải, thiếu giường bệnh.
Là bệnh nhân mắc sởi được chuyển từ các tỉnh thành khu vực phía Nam về thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng chú ý, có đến 80% bệnh nhi bị sởi là trẻ dưới 9 tháng tuổi, độ tuổi chưa đủ tháng chích ngừa sởi.
Trong đó có cả những ca là trẻ sơ sinh mới chỉ hơn 20 ngày tuổi.
Còn lại là trẻ chưa được trích ngừa do không đủ điều kiện sức khỏe, do mắc bệnh lý nền.
Để giảm tải, các bệnh viện chỉ tiếp nhận điều trị nội trú đối với các trường hợp đã biến chứng nặng.
Các trường hợp khác được hướng dẫn chăm sóc tại nhà.
Trẻ có những cái dấu hiệu nào mà trở nặng của bệnh sởi, ví dụ như là trẻ này sẽ sốt cao mà không hạ.
Hoặc là trẻ nôn hết tất cả mọi thứ, hay là trẻ li bì hơn, trẻ co giật, lơ mơ.
Hay thậm chí là đã trẻ nó ra ban hết rồi nhưng mà cứ sốt hoài không hạ.
Hay là trẻ thở nhanh hơn ha, thở mệt hơn.
Thì những cái trường hợp đó thì bác sĩ sẽ dặn dò sẽ quay lại tái khám một cách sớm nhất.
Cùng với số trẻ mắc bệnh không ngừng tăng lên hàng ngày thì số ca mắc ở người lớn cũng tăng lên.
Tại khoa nội A, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm, số ca người lớn mắc chiếm 50%.
Mặc dù bệnh sởi không quá nguy hiểm ở người lớn.
Nhưng đối với thai phụ lại dễ rơi vào tình trạng đáng lo ngại.
Phụ nữ có thai thì rất là quan tâm.
Tại vì người ta bị cái miễn dịch kém trong thời kỳ mang thai.
Thì tháng 11 năm vừa rồi thì khoa có một thai phụ bị lưu thai.
Và trong tháng 12 này thì mình có 3 thai phụ phải sanh trước cái thời gian chấm dứt thai kỳ.
Theo các bác sĩ, những năm gần đây, bệnh sởi thường bùng phát quanh năm.
Không theo mùa như trước đây.
Các trường hợp dễ mắc là trẻ em chưa đến tuổi chích ngừa hoặc trẻ có bệnh lý nền không được chích.
Kể cả người lớn cũng dễ mắc sởi nếu chưa được trích ngừa.
Do vậy, chích ngừa sởi đầy đủ là biện pháp phòng ngừa quan trọng cần được quan tâm.
Đồng thời tránh cho tiếp xúc với mầm bệnh trong cộng đồng và gia đình.